Từ ngày 11 tháng 7, hầm đường bộ Hải Vân nối Thừa Thiên Huế với Đà Nẵng sẽ đóng cửa 30 phút mỗi ngày để nổ mìn thi công mở rộng hầm Hải Vân 2.
Các phương tiện sẽ phải dừng đỗ trước hai đầu trạm thu phí phía Bắc và Nam của hầm Hải Vân.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Hầm Hải Vân cho biết, dự kiến từ ngày 11 tháng 7, hầm Hải Vân sẽ đóng cửa 30 phút mỗi ngày để thi công nổ mìn, mở rộng hầm Hải Vân 2.
Hầm Hải Vân sẽ đóng cửa trong khung giờ từ 13h15 đến 13h45. Trong khoảng thời gian hầm đóng cửa, các phương tiện sẽ dừng đỗ trước hai đầu trạm thu phí phía Bắc và phía Nam.
Hầm Hải Vân dài 12 km là hầm đường bộ dài nhất cả nước, trong đó đường dẫn phía Bắc dài khoảng 1,7 km, hầm dài 6,2 km, đường dẫn phía Nam dài 4 km.
Nhận định hầm Hải Vân chưa đủ đáp ứng lượng phương tiện gia tăng, Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định mở rộng hầm lánh nạn thành hầm dành cho phương tiện đi lại với 2 đến 4 làn xe.
Phục vụ phương tiện từ năm 2020. Hầm Hải Vân 2 được thiết kế với hai ống hầm rộng 7,9 m cho phương tiện chạy một chiều, trong mỗi ống đảm bảo hai làn xe rộng 7 m, đường bộ hành và bảo dưỡng rộng 1 m, hai dải an toàn rộng 1,5 m.